Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Cùng đoàn công tác đã làm việc với tỉnh Hòa Bình.
Tại buổi làm việc, đồng chí Trần Thanh Mẫn đánh giá cao những kết quả mà tỉnh Hòa Bình đã đạt được.
Tiến tới Đại hội 13 của Đảng cần chú trọng việc nâng cao, tăng cường phẩm chất chính trị.
Năng lực cho cán bộ trẻ và cán bộ là người dân tộc thiểu số.
Dịch COVID-19 đang ảnh hưởng trên toàn cầu.
Tỉnh Hòa Bình tiếp tục huy động cả hệ thống chính trị và toàn dân tham gia phòng chống dịch bệnh.
Trước đó, đoàn công tác đã tới thăm và tặng Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Phòng điều trị cách ly áp lực âm trị giá 500 triệu đồng.